Sau 6 năm đi vào thực thi, dù đã có nhiều đóng góp quan trọng, nhưng luật quản lý nợ công đã dần bộc lộ những điểm bất cập.
Một trong những điểm yếu đó là việc nợ công Việt Nam liên tục tăng lên đến mức đáng lo ngại.
Tính tới hết năm 2016, tổng số nợ công của Việt Nam đã lên tới con số 95 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, bình quân mỗi người dân Việt Nam đang nợ một khoản tiền trên 1.000 đô la Mỹ.
Đó là số liệu do hồ sơ nợ công toàn cầu The Global Debt Clock công bố trên tạp chí Economist.
Còn theo công bố mới đây của Bộ Tài chính, chỉ tính từ năm 2001 tới năm 2015.
Tổng số nợ công đã tăng 6,5 lần từ ba nguồn vay chính là Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Phát triển châu Á và Nhật Bản.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, tình trạng nợ công càng trở nên trầm trọng khi hiệu quả nguồn vốn này.
Trong phát triển kinh tế không cao, dẫn đến tình trạng nợ vẫn tăng, trong khi khả năng trả nợ thì không được cải thiện tương xứng.
Thực tế trong thời gian vừa qua, nợ công quốc gia vừa qua chúng ta cao.
Và cái quan trọng.
Hơn là cái hiệu quả sử dụng cái đồng vốn chúng ta vay về có thể vay từ dân.
Thông qua phát hành trái phiếu chính phủ, cũng có thể là vay về từ các cái nguồn vốn, nguồn lực khác.
Từ các cái tổ chức các nước khác qua thông qua ODA, thông qua các cái tổ chức tài chính, định chế tài chính thế giới.
Thế tuy nhiên là cái sử dụng nó.
Có hiệu quả, đúng mục đích, nó quan trọng hơn nhiều đến cái việc lớn hay nhỏ.
Nhiều thứ chi tiêu, nhiều thứ đầu tư, đặc biệt là đầu tư không hiệu quả.
Cho nên là chúng ta không thu hồi được cái nguồn vốn để trả nợ và không mang lại được kết quả cho nền kinh tế.
Cho nên là nó dẫn đến cái tỷ lệ giữa cái vay vốn và cái thu nhập nó bị thấp và cái khoản nợ nó khó khăn hơn trong cái việc trả.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã lên tiếng rằng công tác quản lý nợ.
Công đã bộc lộ một số bất cập chủ yếu như nợ công, nợ chính phủ tăng nhanh gây áp lực lớn lên nghĩa vụ trả nợ.
Ngoài sự gia tăng nợ trong nước, đã có sự gia tăng đáng kể dư nợ vốn vay ODA, vay ưu đãi nước ngoài.
Việc phân bổ sử dụng vốn vay cho đầu tư còn giàn trải, hiệu quả chưa cao.
Trên thực tế đã có một số dự án vay lại vốn vay ODA, ưu đãi bảo lãnh chính phủ phát sinh rủi ro không trả được nợ.
Phải thực hiện tái cơ cấu tài chính, chuyển sang hình thức nhà nước đầu tư hoặc quỹ tích lũy phải ứng trả thay.
Mặt khác, còn thiếu gắn kết giữa quyết định đầu tư với cân đối trả nợ.
Từ đó các chuyên gia cho rằng cần phải kiểm soát lại nợ công một cách đồng bộ nhằm giảm tỷ lệ nợ công trong những năm tới.
Có thể nói trong thời gian tới, mục tiêu giảm nợ công tiếp tục là nhiệm vụ hàng đầu của chính phủ.
Để đạt được mục tiêu này, kỷ luật tài chính cần được siết chặt.
Nhưng trên hết, những quy định pháp luật mà cụ thể là luật quản lý nợ công cũng cần được xem xét.
Để loại bỏ những bất cập trong quản lý nợ công.